Các thí sinh dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 đã kết thúc ngày thi thứ hai.
Với tổ hợp khoa học tự nhiên vào buổi sáng và buổi chiều là môn ngoại ngữ.
Sau đây là đánh giá của các em về những môn thi này.
Không có nhiều khác biệt so với đề minh họa, đề ba môn vật lý, hóa học, sinh học.
Đều được đánh giá tương đối cơ bản, đều nằm trong chương trình lớp 12.
Chỉ có khoảng 10% kiến thức lớp 11.
Tuy nhiên, cách hỏi mang tính sáng tạo, đòi hỏi khả năng tư duy của thí sinh.
Cùng với đó là sự chuyển đổi mức độ khó giữa các câu hỏi hợp lý.
Chứ không nhảy bậc như các năm trước.

Tư duy linh hoạt và thông minh hơn. Trái ngược với tâm trạng lo lắng trước đó bởi môn ngoại ngữ vốn là điểm yếu của nhiều em.
Thì đề thi năm nay được đánh giá không khó, nhưng để được điểm cao thì không dễ.
Rút kinh nghiệm từ sự cố lọt đề thi tại Phú Thọ trong buổi thi môn ngữ văn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã quán triệt lại trách nhiệm của tất cả giám thị tại hội đồng thi.
Tuy nhiên, kết thúc ngày thi thứ hai, tình trạng thí sinh mang điện thoại vào phòng thi.
Và chụp đề thi lại tiếp tục diễn ra tại điểm trường Trung học phổ thông Trưng Vương.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh xảy ra sự cố về thiếu mã đề thi ở 3 địa điểm thi.
Đặc biệt tại điểm thi trường Trung học phổ thông Trần Khai Nguyên.
Thí sinh phải làm bài thi môn sinh muộn 30 phút.